Liên hoan nghệ thuật quần chúng các làng thôn bản tổ dân phố văn hóa tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 7 năm 2000.
Vừa diễn ra với gần 300 diễn viên quần chúng của 9 đội đại diện cho 9 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Các chương trình tham gia liên hoan của mỗi đội là một chương trình nghệ thuật tổng hợp gồm nhiều thể loại.
Ca múa nhạc, tiểu phẩm, tấu, hò vè, tập trung vào các chủ đề ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Công cuộc đổi mới của quê hương đất nước, ca ngợi truyền thống yêu nước.
Thể hiện quyết tâm bảo vệ chủ quyền biên giới, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Liên hoan nhằm khuyến khích phong trào ca hát của quần chúng ở các làng, thôn, bản, tổ dân phố văn hóa.
Tạo nên khí thế mới thúc đẩy mạnh mẽ phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, xây dựng nông thôn mới ở cơ sở.